Tin thêm về cơn bão số 5 Meranti, sáng sớm nay cơn bão này đã đổ bộ vào phía nam tỉnh Phúc Kiến, Trung Quốc.
Hồi 2 giờ sáng nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 24,5 độ Vĩ Bắc, 118,2 độ Kinh Đông trên bờ biển phía nam tỉnh Phúc Kiến, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 14, tức là từ 150 km đến 165 km trên giờ, giật cấp 16, cấp 17.
Dự báo trong khoảng 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Bắc Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 20 km, đi sâu vào đất liền Trung Quốc và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 1 giờ ngày 16 tháng 9, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới vào khoảng 28,5 độ Vĩ Bắc, 117,8 độ Kinh Đông trên đất liền tỉnh Giang Tây, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, 40 đến 50 km trên giờ, giật cấp 7, cấp 8.
Do ảnh hưởng của bão, trong sáng nay ngày 15 tháng 9.
Ở vùng biển phía đông bắc khu vực Bắc Biển Đông còn có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.